Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể.
Tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị. Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc. Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng sẽ bàn và quyết định về các vấn đề: phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, số lượng việc phân bổ đại biểu dự đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, hội nghị diễn ra trong thời điểm cả nước đang kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
30 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và đặc biệt trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân đã và đang làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần khơi dậy trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh, hơn ai hết, mỗi đồng chí ủy viên Trung ương cần phát huy truyền thống cách mạng kiên cường, vẻ vang của Đảng và dân tộc, nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, phấn đấu, hoàn thành thật tốt trọng trách được giao.
tổng bí thư chủ tịch nước nhấn mạnh hơn ai hết mỗi đồng chí ủy viên trung ương cần phát huy truyền thống cách mạng kiên cường vẻ vang của đảng và dân tộc nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm phân đấu hoàn thành thật tốt trọng trách được giao
tổng bí thư chủ tịch nước nhấn mạnh hơn ai hết mỗi đồng chí ủy viên trung ương cần phát huy truyền thống cách mạng kiên cường phân đấu hoàn thành thật tốt